Đêm về sáng nay, do chịu ảnh hưởng của một đợt không khí lạnh từ phía Bắc tràn xuống.
Kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao đồng thời xuất hiện.
Khiến cho các địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai có nơi có mưa và có nơi có rông.
Nhiệt độ tại các khu vực đồng loạt giảm thấp.
Nhiều nơi nhiệt độ giao động từ 12 đến 16 độ C, đặc biệt tại khu vực du lịch quốc gia Sapa giảm xuống mức rét hại 8 độ C.
Dự báo ngày và đêm nay không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng sâu xuống Lào Cai.
Khiến nhiệt độ ở các khu vực giảm thấp hơn.
Vùng núi trời rét đậm rét hại, dự báo nhiệt độ thấp nhất xuống mức 14 mười sáu độ C.
Vùng cao khoảng 10 mười hai độ C, thị xã Sapa rét nhất 6 bảy độ C.
Do đó, người dân cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho người, cây trồng và vật nuôi.